Để bảo đảm an toàn trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19 thì một số địa phương đã triển khai các biện pháp mạnh như là yêu cầu khai báo y tế, xét nghiệm tất cả những người từ vùng dịch đến.
Cụ thể tại tỉnh Quảng Ninh, địa phương này thống nhất chủ trương tất cả người dân từ các địa phương có dịch vào tỉnh sẽ được bố trí cách ly y tế 14 ngày có thu phí tại các cơ sở cách ly tập trung.
Còn đối với người dân từ địa phương không có dịch vào Quảng Ninh phải có giấy xét nghiệm COVID-19 âm tính.
Trong ngày 16 tháng 2, tất cả cơ quan đơn vị trong tỉnh làm việc đầu tiên sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán.
Quảng Ninh cũng triển khai xét nghiệm toàn dân đối với các địa bàn trọng điểm và xét nghiệm trên diện rộng đối với một số địa phương có nguy cơ.
Còn tại Hà Nội, nhằm phòng chống dịch COVID-19, thành phố Hà Nội yêu cầu người dân từ các địa phương trở lại thành phố phải khai báo y tế.
Trường hợp nào trốn khai báo làm lây lan dịch bệnh sẽ bị xử phạt ở mức cao nhất là 200 triệu đồng và có thể sẽ bị xử lý hình sự.
Trong khi đó tại thành phố Hồ Chí Minh, những người từ các vùng dịch trong nước đến thành phố Hồ Chí Minh trong vòng 14 ngày đều phải thực hiện khai báo y tế trực tiếp cho cơ quan chức năng.
Những hành khách khai báo đến từ vùng dịch sẽ được tổ chức làm tờ khai trên máy bay, tàu xe hoặc ngay khu vực xuống sân bay, nhà ga, bến xe.
Trung tâm y tế quận huyện được phân công thực hiện sàng lọc và chỉ định các hình thức cách ly hoặc giám sát y tế đối với từng cá nhân dựa trên tờ khai y tế.
Tối qua, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật Tp Hcm HCDC đã thông báo gỡ bỏ thêm 9 điểm phong tỏa liên quan đến dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Như vậy, tính đến ngày 17 tháng 2, thành phố chỉ còn 12 điểm phong tỏa và hiện không có điểm phong tỏa mới.
Lý giải về việc gỡ phong tỏa thêm 9 địa điểm nói trên, HCDC cho biết thành phố đã thực hiện xét nghiệm cho 1.570 trường hợp F1, 1.300.
76 trường hợp F2.
Bốn mẫu tại các địa điểm liên quan đến dịch bệnh COVID-19 và tất cả đều có kết quả âm tính với SARS-CoV-2.
Đây là cơ sở cho thành phố gỡ bỏ phong tỏa các địa điểm không còn nguy cơ và tiến hành cách ly tập trung toàn bộ nhóm nguy cơ cao nhất.
Và cũng là bước đầu khẳng định thành phố đã cơ bản kiểm soát được chuỗi lây nhiễm sau 6 ngày liên tiếp không phát hiện ca bệnh mới.
Dù vậy, HCDC nhận định thành phố sẽ không chủ quan vì sau Tết Nguyên đán thì thành phố sẽ tiếp tục tiếp nhận nhiều người từ các tỉnh thành trong cả nước.
Để tiếp tục làm việc học tập, dẫn đến không tránh khỏi nguy cơ dịch bệnh xâm nhập từ các tỉnh thành khác.
Trong khi đó, tại tỉnh Hải Dương, tình hình dịch bệnh COVID-19 đang diễn biến hết sức phức tạp và khó lường.
Nguy cơ dịch bệnh bùng phát trên diện rộng trong phạm vi toàn tỉnh và lây nhiễm sang các tỉnh thành phố khác là rất lớn.
Đặc biệt là khi mà số lượng ca nhiễm liên quan đến công nhân làm việc tại các khu công nghiệp không ngừng tăng lên.
Trước tình hình đó, Công an tỉnh Hải Dương đã chủ động tăng cường hơn nữa các biện pháp nhằm kiểm soát dịch bệnh tại các khu và cụm công nghiệp.
Ngay khi xuất hiện những ca bệnh đầu tiên là công nhân làm việc tại các công ty doanh nghiệp trong các khu cụm công nghiệp trên địa bàn tỉnh.
Công an tỉnh Hải Dương đã tiến hành các biện pháp kiểm tra, đánh giá thực trạng.
Việc chấp hành triển khai các biện pháp phòng chống dịch trong nhà máy, phân xưởng, cơ sở kinh doanh dựa trên các tiêu chí theo hướng dẫn của Bộ Y tế.
Qua đó kịp thời phát hiện sơ hở thiếu sót trong công tác phòng chống dịch để tham mưu hướng dẫn cho lãnh đạo các cơ quan doanh nghiệp.
Có phương án khắc phục nhanh chóng, hiệu quả, ngăn ngừa sự lây lan của dịch bệnh tại địa bàn và ra ngoài cộng đồng. Tổ chức các cái tổ công tác phối hợp với cả ban quản lý khu công nghiệp của tỉnh kiểm tra rồi là hướng dẫn các cái doanh nghiệp ở trên địa bàn làm việc trong các cái khu công nghiệp, cụm công nghiệp, rồi các cái doanh nghiệp mà có đông người lao động.
Tiến hành các biện pháp mà đảm bảo an toàn trong sản xuất để góp phần mà thực hiện thắng lợi cái mục tiêu kép.
Tức là vừa phòng chống dịch thành công mà vừa đảm bảo việc phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn của tỉnh.
Đối với những địa bàn có công nhân nhiễm, nghi nhiễm, Công an tỉnh Hải Dương chủ động phối hợp với các lực lượng chức năng.
Trong kiểm tra dịch tễ, lấy mẫu xét nghiệm, trao đổi thông tin hoặc tiến hành khảo sát địa bàn, thành lập chốt kiểm dịch nếu thấy cần thiết.
Hiện tại, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh đang đẩy nhanh công tác giả soát.
Nắm tình hình người lao động tại các khu vực có dịch đã về quê hoặc ở lại địa phương, doanh nghiệp trong và sau kỳ nghỉ Tết.
Các vấn đề liên quan đến khai báo tạm trú, giấy phép lao động, cách ly y tế của người nước ngoài làm việc tại doanh nghiệp.

Để trong công tác quản lý và trong công tác phòng dịch được tốt hơn, ngăn chặn cái việc lây lan dịch bệnh ra các tỉnh khác.
Cùng với nhiệm vụ kiểm soát dịch bệnh, Công an tỉnh Hải Dương cũng tăng cường công tác nắm tình hình địa bàn.
Nắm chắc mọi di biến động của số đối tượng bất mãn, chống đối, đấu tranh ngăn chặn không để các đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh.
Kích động người dân biểu tình, công nhân đình công, lãn công.
Bên cạnh đó, chủ động nắm tình hình an ninh kinh tế liên quan đến dịch bệnh nói chung.
Địa bàn các doanh nghiệp, khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh có các ca nhiễm, nghi nhiễm để kịp thời tham mưu, xử lý các vấn đề phát sinh.
Đến 18 giờ chiều qua, đã có 32 tỉnh thành phố cho trẻ mầm non, học sinh, học viên, sinh viên lùi thời gian đến trường học trực tuyến sau Tết.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19, nhằm bảo đảm sức khỏe cho học sinh, đối tượng chưa đủ ý thức.
Hạn chế về kỹ năng tự phòng ngừa, đồng thời hạn chế việc tập trung đông người và giảm thiểu nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Nhiều tỉnh thành phố đã cho phép học sinh, học viên các cấp học, bậc học mầm non, tiểu học, trung học cơ sở, trung học phổ thông.
Trung tâm Ngoại ngữ Tin học tạm dừng đến trường kể từ ngày 17 tháng 2.
Học sinh, sinh viên các cấp tiếp tục học trên Internet để bảo đảm kế hoạch thời gian của năm học 2020-2021 theo đúng quy định.
Theo nhận định của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Hải Dương.
Thì ổ dịch tại thành phố Hải Dương có tính chất phức tạp, thậm chí còn hơn là huyện Cẩm Giàng.
Do thời gian ủ bệnh đã lâu nên các F tiếp xúc với nhiều người.
Việc truy vết cũng gặp khó khăn vì vào đúng dịp Tết Nguyên đán.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương công bố văn bản yêu cầu Ủy ban nhân dân.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch các xã phường thông báo cho người dân không ra khỏi nhà để phòng chống covid mười chín.
Thành phố đề nghị người dân ở nhà.
Chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết. Công nhân, người lao động làm việc tại các cơ quan, doanh nghiệp.
Ở huyện Cẩm Giang đang cư trú trên địa bàn thành phố được yêu cầu cách ly tại nhà.
Tạm thời chưa quay lại làm việc.
Không cho phép công nhân cư trú tạm trú ở huyện Cẩm Giang đến làm việc tại thành phố.
Đối với các trường hợp làm việc trên địa bàn thành phố và các địa phương khác.
Phải đeo thẻ công nhân, cán bộ, công chức, viên chức khi đi qua các chốt kiểm soát.
Với xe chuyên chở công nhân của các khu công nghiệp thực hiện theo hướng dẫn của công an tỉnh.
Xe vận tải chở hàng hóa thiết yếu thực hiện nghiêm việc khai báo y tế và ký cam kết.
Trước nguy cơ dịch bệnh COVID-19 có thể bùng phát sau Tết Nguyên đán.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh Sơn La đã chỉ đạo các tổ công tác liên ngành.
Hoạt động trở lại nhằm bảo đảm kiểm soát chặt chẽ toàn bộ người và phương tiện ra vào địa bàn.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín tại km 352 440.
Thuộc bản Triềng Ve, xã Mường É, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán, người và phương tiện lưu thông trở lại với lưu lượng khá lớn.
Các phương tiện trước khi đến chốt kiểm soát vào địa bàn đều được lực lượng chức năng cho dừng xe.
Đo thân nhiệt và khai báo y tế.
Tỉnh Điện Biên xuống thành phố Sơn La thì trong quá trình di chuyển thì em vẫn chấp hành các quy định về phòng chống dịch như là đeo khẩu trang, sát khuẩn tay và qua các địa điểm mà có chốt kiểm dịch thì em vẫn khai báo y tế đầy đủ. Trước diễn biến phức tạp của dịch COVID-19, từ 19 giờ ngày 15 tháng 2, tỉnh Sơn La đã tái thiết lập các chốt chặn phòng chống dịch COVID-19.
Tại các huyện Thuận Châu, Vân Hồ, Phù Yên, tăng cường kiểm tra việc đón trả khách tại các điểm cố định tại các huyện thành phố theo đúng quy định.
Lực lượng công an có nhiệm vụ phối hợp với các lực lượng chức năng tiến hành kiểm tra 24 trên 24 người và các phương tiện giao thông.
Phát hiện kịp thời các trường hợp thuộc diện cách ly tập trung hoặc cách ly y tế tại nhà hoặc nơi lưu trú để thực hiện cách ly y tế đúng quy định.
Lực lượng công an chúng tôi chủ yếu là dừng các phương tiện kiểm tra kiểm soát, yêu cầu người dân vào khai báo y tế đối với lực lượng chức năng y tế.
Đối với những người từ các tỉnh như Điện Biên, Lai Châu đi qua địa bàn tỉnh Sơn La.
Để nhằm đảm bảo tốt.
lực lượng công an chúng tôi chủ yếu là dừng các phương tiện kiểm soát yêu cầu người dân vào khai báo y tế đối với lực lượng chức năng y tế đối với lực lượng chức năng y tế
Trên địa bàn, lực lượng y tế chúng tôi đã tuyên truyền cho người dân về khẩu hiệu 5K của Bộ Y tế đưa ra để góp phần phòng ngừa dịch bệnh trên địa bàn tỉnh Sơn La.
Xác định thời gian này là thời gian cao điểm trong công tác phòng chống dịch.
Tỉnh Sơn La sẽ tiếp tục tăng cường các biện pháp phòng chống dịch với phương châm quyết liệt, chủ động, an toàn.
Đồng thời, tuyên truyền sâu rộng cho mọi tầng lớp nhân dân trên địa bàn nêu cao ý thức tự phòng dịch.
Tiếp tục thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo nhận định của Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh COVID-19 tỉnh Hải Dương.
Ổ dịch tại thành phố Hải Dương có tính chất phức tạp, thậm chí còn hơn cả huyện Cẩm Giang.
Do thời gian ủ bệnh đã lâu nên các F tiếp xúc với nhiều người.
Việc truy vết cũng gặp khó khăn vì vào đúng dịp Tết Nguyên đán.
Ủy ban nhân dân thành phố Hải Dương công bố văn bản yêu cầu Ủy ban nhân dân.
Chỉ đạo phòng chống dịch các xã phường thông báo cho người dân không ra khỏi nhà.
Để phòng chống dịch covid mười chín.
Thành phố đề nghị người dân ở nhà, chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Công nhân, người lao động làm việc tại các cơ quan doanh nghiệp ở huyện Cẩm Giàng.
Đang cư trú trên địa bàn thành phố được yêu cầu cách ly tại nhà, tạm thời chưa quay lại làm việc.
Không cho phép công nhân cư trú tạm trú ở huyện Cẩm Giàng đến làm việc tại thành phố.
Đối với các trường hợp làm việc trên địa bàn thành phố và các địa phương khác.
Phải đeo thẻ công nhân, cán bộ, công chức.
Viên chức khi qua các chốt kiểm soát.
Với xe chuyên chở công nhân của các khu công nghiệp, thực hiện theo hướng dẫn của công an tỉnh.
Xe vận tải chở hàng hóa thiết yếu thực hiện nghiêm việc khai báo y tế và ký cam kết.
Vâng thưa quý vị, hôm nay là ngày mùng 6 Tết.
Cũng là ngày đầu tiên mà các cơ quan công sở đi làm trở lại.
Thông thường thì sau Tết, ngày đầu đi làm trở lại cũng là ngày mà các hàng quán mở cửa tấp nập đón khách.
Tuy nhiên năm nay do dịch bệnh, Hà Nội yêu cầu đóng cửa các quán ăn đường phố.
Quán cà phê, di tích từ.
Giờ ngày 16 tháng 2 để phòng chống dịch COVID-19.
Theo ghi nhận của phóng viên, trong sáng nay.
Đa số các cửa hàng ăn, quán cà phê chấp hành nghiêm chỉnh chủ trương này. Thì cũng thiệt hại về kinh tế, nhưng mà theo quy định chủ trương của nhà nước thì người dân chúng tôi luôn phải chấp hành theo quy định của chủ trương của nhà nước. Vâng, chấp hành tốt, mong sớm hết dịch để chúng tôi được kinh doanh trở lại.
Ngay từ tối qua, lực lượng chức năng, trong đó có công an các quận huyện đã đi tuyên truyền nhắc nhở.
Yêu cầu các quán ăn vỉa hè trên địa bàn đóng cửa, thực hiện nghiêm quy định mới.
Song vẫn có hộ kinh doanh cố tình phớt lờ, chỉ miễn cưỡng thu dọn hàng quán khi có sự xuất hiện của lực lượng chức năng.
trong sáng nay lực lượng chức năng đã đi tuyên truyền nhắc nhở yêu cầu các quán ăn quán cà phê chấp hành nghiêm trình chủ trương này
Nhiều cơ sở phục vụ đồ ăn uống vốn phục vụ trên vỉa hè nay đã chuyển sang bán online hoặc mua mang về để thực hiện quy định và tránh tụ tập đông người. Biết được chỉ thị của nhà nước thì chấp hành.
Cũng biết là dịch bệnh rất là quan trọng nên là lây lan rất nhanh nên mình nghiêm chỉnh chấp hành luật của nhà nước đề ra. Đối với hàng ăn có cửa hàng thì là bán hàng cho khách tại trong khuôn viên của cửa hàng, đảm bảo các biện pháp phòng chống dịch như là sát khuẩn tay, nhân viên có đeo khẩu trang, găng tay và đặc biệt là làm vách ngăn giữa các bàn cũng như là đảm bảo giãn cách.
Việc đóng cửa quán ăn đường phố, quán cà phê, trà đá là biện pháp mạnh tiếp theo của Hà Nội sau khi phát hiện ca bệnh người Nhật.
Trước đó, từ ngày 1 tháng 2, Hà Nội đã đóng cửa quán bar, vũ trường, karaoke, dừng các lễ hội.
Người dân được khuyến cáo chỉ ra đường.
Trong trường hợp cần thiết và tuân thủ yêu cầu phòng dịch khi ra khỏi nhà.